Chính phủ vừa ban hành Nghị định 38 quy định mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức viên chức và lực lượng vũ trang.
Theo đó, thì từ ngày 1 tháng 7, mức lương cơ sở là 1.490.000 đồng một tháng.
Mức điều chỉnh này nhằm phần nào đáp ứng sự thay đổi của chỉ số giá tiêu dùng, tốc độ tăng trưởng kinh tế và khả năng đáp ứng của ngân sách nhà nước.
Mức lương cơ sở tăng từ 1.390.000 đồng lên mức 1.490.000 đồng một tháng.
Đây sẽ là căn cứ để tính mức lương trong các bảng lương, mức phụ cấp và thực hiện các chế độ khác theo quy định của pháp luật đối với các đối tượng quy định.
Tính mức hoạt động phí, sinh hoạt phí theo quy định của pháp luật. Nghị quyết giao các bộ, cơ quan trung ương và các địa phương tiếp tục thực hiện các quy định về chính sách tạo nguồn cải cách tiền lương.
Kết hợp triệt để tiết kiệm chi gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy, tinh giản biên chế, nâng cao mức độ tự chủ tài chính của đơn vị sự nghiệp công lập.